Cô không biết chuyện tiếp theo. 16 h ngày 4 tháng 9 năm 1999.
Phát hiện người nằm gục trong khuôn viên chùa.
Sư chủ trì đã cấp báo lên công an địa phương.
Ngay lập tức, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương đã có mặt tại chùa Tây Tạng.
Để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xác định nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Nạn nhân được xác định là ông Võ Hữu Khiêm sinh năm 1945.
Trú tại đường Bùi Thị Xuân, phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Dạ, có lẽ là nghĩ là chắc ổng bị trúng gió. Dạ. Cảm trúng gió gì đây hay là sao mình đâu biết gì đâu. Dạ. Tại vì nhiều khi trúng gió cũng chết bất tử lắm. Thi thể nạn nhân sau đó được đưa về bệnh viện tỉnh Bình Dương để giải phẫu tìm nguyên nhân tử vong. Lúc đó là cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương có tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử.
Đã tử vong. Nghi là có liên quan đến Lê Thanh Vân, trong khi đây lại là căn cứ khoa học cần phải có để buộc tội giết người đối với Lê Thanh Vân. Thời gian tạm giam bị can thì có hạn.
Trong khi để giải bài toán hóc búa trên lại cần nhiều thời gian và sự chung tay vào cuộc của nhiều ban ngành.
Trong đó có Bộ Y tế và Bộ Công Thương.
cơ quan điều tra chưa bổ sung được những tài liệu chứng cứ cần thiết theo yêu cầu của viện sát
cho nên không có thể giải bài toán hốc búa trên lại
Không tiếp tục gia hạn tạm giam đối với bị can Lê Thanh Vân.
Thì cơ quan điều tra trả tự do cho bị can Lê Thanh Vân vào ngày 15 tháng 1 năm 2.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 9 tháng 10 năm 2000.
Chưa đầy 10 tháng kể từ khi Lê Thanh Vân được thả tự do.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Phước tiếp tục xảy ra 4 vụ đột tử nghi.
Điều đặc biệt là cả bốn vụ việc này đều có bóng dáng của Lê Thanh Vân.
Chủ quan, đối tượng cho rằng cơ quan điều tra không thể chứng minh được tội ác của mình.
Nên đã ra tay ngay một thâm độc và gia tăng tần suất.
Tuy nhiên, điều mà Vân không lường được là dù buộc phải trả tự do cho Thị.
Nhưng không có nghĩa là vụ án này khép lại.
Mọi hành tung của Vân vẫn được các trinh sát ngày đêm thu thập.
Và trên hết là một kế hoạch điều tra quy mô, tỉ mỉ, kín kẽ.
vẫn được cơ quan điều tra đảm bảo được tội ác của mình
và điều tra âm thầm xây dựng
Trước hành vi ngày một manh động liều lĩnh của Lê Thanh Vân.
Gây tổn hại đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Tác động tiêu cực đến an ninh trật tự.
Cơ quan công an đã đặt mục tiêu trước mắt.
Phải tạm giam Lê Thanh Vân để ngăn chặn Thị Tà tiếp tục gây án.
Thức uống. Riêng người phụ nữ đi cùng thì.
Không có biểu hiện gì. Ngoài các thông tin trên thì quá trình xác minh nhân thân, lai lịch.
Chưa hợp tác khai báo, số thông tin Dìu Rãnh Quang cung cấp cũng chưa rõ đầu cuối.
Thì cơ quan điều tra Bộ Công an bất ngờ được phân viện kiểm nghiệm Bộ Y tế thông báo kết quả thực nghiệm dùng chất độc cyanur thu được của Lê Thanh Vân.
Để thực nghiệm trên động vật và giám định phủ tạng của các nạn nhân.
Thì đều có chung biểu hiện như nôn ói, co giật, thở gấp, giái giụa dẫn đến chết.
Nhưng sau đó không thấy chất độc cyanur trong cơ thể.
Giải đáp vấn đề này, cơ quan chức năng ngành y tế cung cấp các tài liệu khoa học xác định.
Chất cyanur vào cơ thể bị mất đi do nhiều nguyên nhân.
Các chất đường và aldehyde phá hủy độc chất cyanur.
Do đó liều lượng cyanur nếu có tìm thấy thì cũng nhỏ hơn rất nhiều so với thực tế.
Liều độc chất cyanur gây chết người lớn qua đường hô hấp là 0,1.
qua đường tiêu hóa là mười năm hai mươi
Thưa quý vị, những tài liệu nêu trên là căn cứ khoa học.
Chứng minh Lê Thanh Vân đã sử dụng cyanur đầu độc giết hại các nạn nhân.
Để chiếm đoạt tài sản của họ.
Tuy nhiên, vụ án đến lúc này vẫn còn hàng loạt các câu hỏi cần được làm sáng tỏ.
Đó là phương thức thủ đoạn khi đối tượng thực hiện hành vi.
Nguồn gốc số cyanur mà Lê Thanh Vân tàng trữ.
Thực hư việc Dìu Rãnh Quang biết hay không biết những kế hoạch của Lê Thanh Vân.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi.
Kết quả giám định phủ tạng của các nạn nhân được đồng chí Phan Tấn Ca sử dụng.
Làm tài liệu đấu tranh tâm lý với Lê Thanh Vân ở lượt hỏi cùng kế tiếp.
hàng loạt triệu chứng lâm sàng của các nạn nhân đã không qua được con mắt tinh anh của điều tra viên
nhận định đã đánh trúng tâm lý của đối tượng nên đồng chí phan tấn ca dấn thêm một bước nữa

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tra viên, trinh sát viên trong quá trình xác minh lời khai.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trong khi Quang một mực phủ nhận sự liên quan đến biến mất của ông Khôi.
Chỉ thừa nhận việc giữ hộ Vân chiếc xe máy 51T.
Nhưng không biết đó là tài sản của ông Khôi.
Thì Lê Thanh Vân lại cho rằng.
Không biết chiếc xe đó trông như thế nào.
Chứ đừng nói đến việc ủy thác cho Diều Giánh Quang giữ.
Liên tục đổ lỗi cho nhau.
Nhưng khi cơ quan điều tra công bố bản tự khai của Vân.
Về việc đã đầu độc giết hại ông Đông, bà Sinh.
Để chiếm đoạt tài sản.
Thì Diệu Rãnh Quang ngừng đổ lỗi.
Và thừa nhận là có liên quan đến sự biến mất của ông Khôi.
Vào ngày 8 tháng 6 năm 2001.
Quang khai sau khi hạ độc nạn nhân.
Thì đã cùng với Lê Thanh Vân đưa ông Khôi vào bệnh viện cấp cứu.
Còn chiếc xe máy được chúng gửi lại ở quán nước.
Tại bệnh viện, chúng đã khai bệnh án cho ông Khôi.
Với cái tên là.
Diều A Công, địa chỉ ở Đồng Nai.
7 giờ cùng ngày, nghe tin nạn nhân sắp chết.
Quang và Ngân đã trốn khỏi bệnh viện.
Quay lại quán nước lấy xe máy của nạn nhân.
Sau khi ông Khôi qua đời, bệnh viện không thể liên lạc với gia đình.
Do vậy thi thể nạn nhân được bệnh viện bảo quản.
Phục vụ cho mục đích nghiên cứu khoa.

Nhiều trường hợp.
Đưa là đối tượng giết là nạn nhân.
Rồi chính đối tượng.
Đưa nhiều nạn nhân vô là bệnh viện cấp cứu.
Và chính đối tượng.
Khai ra là người thân của là nạn nhân.
Nhưng mà tất cả thí dụ vô đó là.
Khai họ tên nạn nhân nè.
Họ tên của là đối tượng Lê Thanh Vân là người thân nè.
Cũng đều là tên và địa chỉ giả.

Thì cho đến khi mà nạn nhân là chết.
Hoặc là gần chết rồi.
Đối tượng Lê Thanh Vân là bỏ viện.
Bỏ viện rồi đi.
Do đó nhiều cái trường hợp nạn nhân chết.
Khi chết rồi là không có thân nhân.
Lê Thanh Vân mới đầu còn quanh co chối tội.
Nhưng sau khi cơ quan điều tra.
Tìm được thi thể nạn nhân Trần Văn Khôi.
Thì ả ta mới chịu khuất phục.
Cơ quan điều tra sau đó tiếp tục đấu tranh với Vân.
Và chứng minh thị ta là chủ mưu.
Của 13 vụ giết người.
Trong đó có vụ đầu độc ông Võ Hữu Khiêm.
Vào năm 1999.
Cơ quan điều tra cũng sử dụng rất nhiều.
Cái biện pháp.
Nghiệp vụ của ngành để đấu tranh.
Những cái gọi là.
Mâu thuẫn trong lời khai.
Của chính bị can.
Và mâu thuẫn với lời khai.
Giữa hai bị can Lê Thanh Vân và Dìu.
Đánh quan với nhau.
Để mình đấu tranh.
Kết hợp với tất cả.
Những cái nguồn.
Tài liệu chứng cứ.
Và cái nhân chứng.
Cũng như bệnh án.
Tất cả các cái nguồn khác.
Mình tổng hợp lại để mình đấu tranh.
Với Lê Thanh Vân.
Và mình có sử dụng nhiều cái biện pháp nữa.
Thì Lê Thanh Vân mới khai nhận.
Ngày 4 tháng 9 năm 1999.
Lê Thanh Vân rủ ông Võ Hữu Khiêm.
Đi lễ chùa Tây Tạng.
ở thị xã thủ dầu một tây bình dương
Tỉnh Bình Dương.
Trên đường đi.
Cả hai dừng chân tại một quán nước.
Nhân lúc ông Khiêm đi vệ sinh.
Vân đã cho cyanur vào đồ uống của ông Khiêm.
Với mục đích đầu độc nạn nhân để chiếm đoạt xe máy.
Tới chùa Tây Tạng.
Vân nói ông Khiêm đi hành lễ trước.
Còn Vân đi gặp sư trụ trì có chút việc riêng.
Ông Khiêm sau đó ngấm độc và tử vong tại chùa.
Việc Lê Thanh Vân không chiếm đoạt được xe máy của nạn nhân.
Là nằm ngoài ý muốn của Thị.
Vì khi đó nhà chùa đã kịp thời.
Cấp báo sự việc lên công an địa phương.
Cô đó thì thấy cũng xông xáo.
Rồi điện thoại cho mấy người con.
Điện thoại cho mấy người con của ổng đó.
Rồi biết là giờ tình trạng của ba là như vậy vậy đó.
Dạ thấy thì cũng bình thường.
Kiểu như là cũng có cái quan tâm đến ổng.
Thì thấy vậy đó thôi chứ đâu biết gì.
Tất cả các nạn nhân mà.
Chết đều có liên quan.
Và do Lê Thanh Vân trực tiếp giết.
Đều có liên quan đến tài sản.
Đều có liên quan đến.
Mà mục đích của Liên Dân này là.
Giết để cướp tài sản.
Chứ hoàn toàn cũng chưa có phát hiện nạn nhân nào.
Mà do Lê Thanh Vân này giết là do mâu thuẫn.
Hoặc lo vấn đề nào khác.
Vì động cơ chiếm đoạt tài sản.
Lê Thanh Vân không tử một ai.
Dù đó là những người thân thích.
ruột thịt trong gia đình.
Trong số một nạn nhân đã tìm được.
chứng minh của tài sản
Do Vân đầu độc.
Có cả mẹ ruột của gã người tình.
Diệu Giãnh Quang.
Và em rể của bị can.
Ngoài ra Lê Thanh Vân còn được nhận định.
Là có liên quan đến cái chết đột ngột.
Của hai người chồng hợp pháp của bị can.
Trong cái cặp túi xách.
Của bị can Lê Thanh Vân.
Lúc nào cũng phải có cái độc chất này.
Lợi dụng vào cái lúc mà ăn này.
Là uống nè.
Với nạn nhân nè.
Đặc biệt là lúc mà nạn nhân mà.
Thí dụ như đi vệ sinh.
Hoặc là đi.
Đặt đi đâu mà khỏi cái.
Cái bàn ăn bàn uống.
Thì bị can lợi dụng này.
Bỏ một cái lượng nhỏ.
Vào ly nước hoặc là.
Tô hủ tiếu, vân vân.
Sau đó nạn nhân là.
Ra ăn thì.
Chỉ trong một thời gian.
1 phút là tối đa.
Thậm chí là.
Bị can khai là không tới nữa.
Thậm chí là ra ăn hoặc uống.
Rồi sau đó là gục ngã tại chỗ luôn.
Sau khi làm rõ phương thức.
Thủ đoạn tội phạm của các đối tượng.
Cơ quan điều tra tiếp tục đấu tranh.
Với Lê Thanh Vân để làm rõ nguồn gốc chất cyanua.
Mà thị ta tàng trữ.
Tuy nhiên một lần nữa.
Vân lại trở chiêu bài quanh co đối phó.
Thế nhưng với sự tấn công quyết liệt.
Của điều tra viên.
Cuối cùng đối tượng đã khai nhận.
Là mua cyanur tại một cửa hàng bán hóa chất.
Trên đường Tô Hữu, tp Hồ Chí Minh.
Từ lời khai của Vân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành giả soát.
Tất cả các cửa hàng bán hóa chất trên tuyến đường này.
Và nhiều địa điểm kinh doanh hàng hóa.
Khác nhau tại tp hcm.
Song kết quả cuối cùng lại không được như mong muốn.
Cơ quan điều tra đã đi xác minh rồi.
Tức là đây Vân có chỉ những cái điểm.
Là những cái điểm mà.
Bán hóa chất.
Nhưng mà có cái đường đó.
Cái điểm bán hóa chất thiệt.
Nhưng mà không bao giờ có chất này.
Hoặc là có thể là có.
Người bình thường.
Có thể mua không được.
Vì chất này là cấm nhập mà.
cơ quan điều tra đã đi xác minh rồi
Là.
Nhập mà phải có điều kiện.
Phải có điều kiện.
Chứ không phải là ai muốn nhập thì nhập.
Cơ quan điều tra và điều tra viên.
Mất rất nhiều công sức.
Để đi tìm cái lời giải đáp đó.
Nhưng mà cũng chưa.
Bây giờ cũng còn đang là nợ. Nợ.
Chưa chứng minh được là.
Cái nguồn cyanur này.
Do đâu mà Lê Thanh Vân có.
Xuất phát từ.
Đâu mà Lê Thanh Vân.
Biết sử dụng.
Cái nguồn này để.
Đầu độc các nạn nhân.
Những người người ta.
Bán loại độc chất này.
Lên dân.
Thì lúc bây giờ thì người ta biết.
Loại độc chất này là.
Cấm lưu thông trên thị trường.
Cấm sử dụng mà tàng trữ.
Nếu mà mình thừa nhận ra thì có tội.
Hầu như là.
Lê thì lời khai Lê Thanh Vân khai đâu xác minh đó.
Thì không ai thừa nhận như đó.
Mình không có đủ cơ sở.
Để chứng minh.
Để mình thu hồi.
Trên cơ sở những tài liệu đã thu thập được.
Trong cả quá trình điều tra xác minh.
Kết hợp với lời khai của một số người biết việc.
Đặc biệt là lời thú tội của Lê Thanh Vân.
Diêu Doãn Quang.
Với cơ quan điều tra Bộ Công an.
Đã có đủ căn cứ đề nghị viện kiểm sát.
Truy tố Lê Thanh Vân về các tội.
Giết người, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất độc.
Về phần Diêu Dĩnh Quang.
Bị truy tố với hai tội danh.
Giết người và cướp tài sản.
Toán các cấp đều có chung nhận định.
từ tháng một năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Đến tháng 8 năm 2001.
Lê Thanh Vân là thủ phạm chính.
Giết chết 13 nạn nhân để cướp tài sản.
Với tổng giá trị lên tới hơn 300 triệu đồng.
Diêu Giãnh Quang là đồng phạm.
Cùng Lê Thanh Vân giết chết ông Trần Văn Khôi.
Để chiếm đoạt chiếc xe máy Dream.
mang biển số năm mươi một t tám mươi nghìn sáu trăm hai mươi ba
Lập luận của viện kiểm sát cho rằng.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của người khác.
Bất chấp hậu quả pháp luật.
Các bị cáo thực hiện tội phạm có chủ định.
Với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, vô cùng tàn ác.
Quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Trên cơ sở cáo trạng của Viện Kiểm soát.
Và lời nhận tội của các bị cáo.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương.
Tuyên phạt Lê Thanh Vân 18 năm tù.
Vì tội cướp tài sản.
Năm năm tù vì tội tàng trữ trái phép.
Chất độc và tử hình về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt là tử hình. Diêu Giánh Quang nhận hình phạt 17 năm tù vì hai tội.
diêu giãnh quang nhận hình phạt mười bảy năm tù
với hai tội giết người
Mạng con người, bất chấp pháp luật để.
Thỏa mãn lối sống vị kỷ.
Qua đây một lần nữa.
Minh chứng tội phạm dẫu có tinh vi thâm độc tới đâu.
Thì sớm muộn cũng phải khuất phục trả giá.
Bởi vì vượt khó.
Đoàn kết, quyết tâm phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Luôn là tôn chỉ, mục tiêu.
Của tất cả các cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình hồ sơ vụ án tiếp theo.